Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tiến hành tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri tỉnh Hà Nam đã phản ánh kiến nghị với các đại biểu Quốc hội một số vấn đề còn tồn tại.
Như quan tâm xử lý tình trạng ô nhiễm môi trường sông Nhuệ, sông Đáy, khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường trong các khu công nghiệp.
Các ý kiến kiến nghị của cử tri đã được các đại biểu Quốc hội tỉnh tiếp thu đầy đủ và tổng hợp gửi đến các cấp các ngành chức năng xem xét giải quyết.
Một số vấn đề cử tri quan tâm thuộc thẩm quyền của đại biểu Quốc hội đã được trao đổi và làm rõ tại buổi tiếp xúc.